Thưa quý vị, mưa lũ trong những ngày vừa qua đã khiến 3 người tử vong, 3 người mất tích.
Hàng nghìn hecta hoa màu bị hư hại ngập úng, nhiều tuyến đường ở các tỉnh miền Bắc và miền Trung bị sạt lở.
Cụ thể, 3 người thiệt mạng, trong đó có một người ở Quảng Trị tử vong do sét đánh.
Một bé trai ở Thanh Hóa đi chơi gần suối Đòn bị trượt chân xuống suối.
Và một người thiệt mạng do lũ cuốn trôi tại suối Bưng, Hòa Bình.
Ba người mất tích đều ở Sơn La.
Về tài sản, 24 nhà bị ngập, 60 nhà bị cô lập tại Hòa Bình.
Hai nhà bị sập tại Quảng Ninh, 75 nhà bị hư hỏng do sạt lở đất.
Hơn 14.780 ha lúa bị đổ, hơn 7.200 ha hoa màu bị ngập.
Hơn 3.700 hecta hoa màu bị hư hại.
Về giao thông, mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại một số tỉnh như là Lào Cai, Phú Thọ và Hòa Bình.
Tại tỉnh Quảng Trị, Công an huyện Đắk Rông vừa thực hiện lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Hồ Văn Hoàn, chú tại huyện Đắk Rông về hành vi chống người.
Thi hành công vụ. Trước đó vào tối ngày 26 tháng 9, lực lượng chức năng tuần tra kiểm soát.
Tại km 40 + 500 quốc lộ 9 thuộc địa phận thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông.
Thì phát hiện Hồ Văn Hoàn điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện.
Để kiểm tra, khi phát hiện lực lượng cảnh sát giao thông, đối tượng tăng ga bỏ chạy và đâm thẳng.
Vào đại úy Hồ Văn Huỳnh. Sau khi vụ việc xảy ra, tổ công tác kịp thời giữ người và phương tiện vi phạm.
Đồng thời đưa đồng chí Huỳnh đi cấp cứu.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tuyên phạt tổng cộng 309 tháng tù đối với 12 bị cáo có tuổi đời.
Từ 17 đến 33, cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Hoàng Xuân Nam nợ tiền Trần Văn Thương nhưng không trả. Tối ngày 12 tháng 2 năm 2000.
Giữa hai nhóm của Nam và Thương xảy ra mâu thuẫn, thách thức đánh nhau. Tại nhà của Thương.
Nhóm của Nam đã dùng nhiều vỏ chai rượu bằng thủy tinh.
Ném vào nhà, dùng súng bắn và đập phá camera, la hét gây mất an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Phan Thanh Sắc, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hóa.
Thành phố Biên Hòa về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo tài liệu điều tra, vào tháng 3 năm 2021, Phan Thanh Sắc khi đó đang giữ chức vụ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường An Hòa đã cùng với cán bộ địa chính phường.
Tiếp tay cho một số người dân làm các giấy tờ liên quan để chiếm đoạt 53 thửa đất.
Thuộc tờ bản đồ số 2 xã An Hòa, nay là phường An Hòa, thành phố Biên Hòa của một số hộ dân.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối qua, Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam.
Tổ chức chương trình đặc biệt tôn vinh các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, kêu gọi phát động sự hưởng ứng tham gia của toàn dân trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, đồng thời lan tỏa thông điệp về tinh thần đoàn kết đồng lòng của toàn quân.
Toàn dân ta trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Tới dự chương trình có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể, các cơ quan trung ương.
Cùng hơn 120 điển hình tiên tiến và đại diện thân nhân 34 gia đình liệt sĩ.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ toàn quốc.
Phát biểu tại chương trình, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ xúc động trước những cống hiến.
Đóng góp hy sinh mất mát của đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong cuộc chiến với thiên tai.
hỏa hoạn, sự cố tai nạn. Thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ được nước bạn và cộng đồng quốc tế ghi nhận đánh giá cao, góp phần lan. Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ
Là mặt trận không tiếng súng, nhưng mỗi lần xung trận, người lính phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Luôn phải đối mặt với những hiểm nguy ảnh hưởng đến tính mạng.
Song vượt lên trên hết với sự dũng cảm, tinh thần chiến đấu anh dũng.
Họ đã không quản tính mạng, bất chấp nguy hiểm lao vào ngọn lửa, lao vào dòng nước lũ.
Cứu người bị nạn và rất đau xót khi có những đồng chí đã anh dũng hy sinh trong khi thực hiện nhiệm vụ. Nỗ lực hết mình tham gia phòng cháy lực lượng vũ trang nhân dân.
Sự hy sinh thầm lặng ấy và cao đẹp và phẩm chất vàng của người chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.
Luôn tỏa sáng trước ngọn lửa, góp phần bảo vệ an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Tài sản của nhà nước, xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Trước tình hình cháy nổ vẫn đang diễn biến phức tạp, khó lường.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy.
Thường xuyên rà soát, kịp thời tham mưu sửa đổi, bổ sung hoàn thiện chính sách pháp luật.
Về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, từ đó giảm số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Nhất là về con người, phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Xây dựng và nhân rộng mô hình phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy.
Kiện toàn bộ máy tổ chức, xây dựng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
trong sạch, vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện hiện đại.
Mở rộng hợp tác quốc tế về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt, tổng rà soát kiểm tra an toàn phòng cháy chữa cháy trên phạm vi toàn quốc. Kịp thời bổ sung, sửa đổi, hoàn thiện chính. Nó còn nhiều.
Nhất là đối với những địa bàn, cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội kêu gọi các cấp các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là nhiệm vụ quan trọng.
Tôi kêu gọi các cấp các ngành và toàn thể quần chúng nhân dân.
Nâng cao hơn nữa nhận thức, trách nhiệm về công tác phòng cháy, chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Coi đây là một nhiệm vụ quan trọng thường xuyên, tuyệt đối không được lơ là, không được chủ quan.
Và xem nhẹ. Từng người dân, từng gia đình hãy tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tích cực hưởng ứng phong trào nhà tôi có bình chữa cháy để bảo vệ sự an toàn cho chính mình, cho gia đình và cho xã hội.
Cũng tại chương trình, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã trao danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân tặng 3 tập thể và 1 cá nhân.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ trao quà lưu niệm.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng các điển hình tiên tiến trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Thưa quý vị, sáng qua tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ban chỉ đạo nhân quyền tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức hội nghị tập huấn công tác đấu tranh và bảo vệ nhân quyền năm 2023.
Thời gian qua.
Việc thực hiện chính sách an sinh xã hội, đảm bảo quyền lợi của người dân.
Quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu được chú trọng.
Công tác bảo trợ xã hội, bảo vệ trẻ em và các nhóm dễ bị tổn thương.
Người có công đạt nhiều kết quả tích cực, góp phần giữ vững tình hình an ninh chính trị ở địa phương.
Không để xảy ra các vụ việc, vấn đề phức tạp, tạo điểm nóng hoặc dư luận xấu trong nhân dân.
Hội nghị tập huấn lần này có ý nghĩa rất quan trọng trong việc bồi dưỡng kiến thức.
Nâng cao nhận thức, trách nhiệm của các cấp, các ngành, các tổ chức xã hội và đặc biệt là cán bộ chủ chốt.
Trực tiếp chỉ đạo, tham mưu, thực hiện công tác nhân quyền trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo viên trình bày hai chuyên đề.
Quyền lao động theo các cam kết quốc tế về lao động của Việt Nam và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo và hoạt động lợi dụng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, chống phá Đảng và nhà nước.
Trong đó cung cấp nhiều thông tin kiến thức về quyền con người và quan điểm chủ trương của Đảng.
Nhà nước ta về đảm bảo quyền lao động, quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Hà Thị Thi, nghi phạm bỏ chất độc vào thức ăn của học sinh trường Trung học phổ thông.
Chu Văn Thịnh vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Để điều tra về hành vi gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Đáng chú ý, Hà Thị Thi là nhân viên bếp ăn của trường này, cũng là vợ của nguyên hiệu trưởng.
Nay đã chuyển sang làm phó hiệu trưởng của một trường khác trên địa bàn huyện Mai Sơn.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định khi chồng còn làm hiệu trưởng.
Bà Thi được giao phụ trách bếp ăn bán trú của trường Trung học phổ thông Chu Văn Thịnh và lựa chọn đơn vị cung cấp thực phẩm.
Tuy nhiên, khi trường này có hiệu trưởng mới, bà Thi không được giao phụ trách bếp ăn, nhà trường cũng không nhập thực phẩm từ đơn vị cũ.
Do vậy, bà Hà Thị Thi đã nảy sinh ý định và cho loại thuốc diệt côn trùng vào thức ăn của học sinh.
Nhà bếp sau đó phát hiện thức ăn chuẩn bị chia cho học sinh có dấu hiệu lạ, mùi vị bất thường như mùi thuốc trừ sâu.
Nên đã không chia cho học sinh.
Theo cơ quan chức năng huyện Mai Sơn, vụ việc được phát hiện kịp thời nên chưa có hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cơ quan chức năng cũng đang trưng cầu giám định về độc tố có trong thức ăn.
Hiện tại, cơ quan chức năng huyện Mai Sơn đang tích cực điều tra xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trước đó, người này đã bị giữ hình sự vào hôm 24 tháng 9 về hành vi gây tổn hại cho sức khỏe người khác.
Thưa quý vị, vào cuối phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự vào chiều qua.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt tổng cộng 309 tháng tù đối với 12 bị cáo có tuổi đời từ 17 đến 33.
Cùng trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, do nợ tiền bạc nhiều lần không trả nên đến tối ngày 12 tháng 2 năm 2023.
Giữa hai nhóm của Hoàng Xuân Nam và Trần Văn Thương xảy ra mâu thuẫn thách thức đánh nhau.
Tại nhà của Thương, nhóm của Nam dùng nhiều vỏ chai rượu bằng thủy tinh ném vào nhà.
Dùng súng bắn và đập phá camera, đồng thời la hét lớn gây mất an ninh trật tự tại khu dân cư.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang tiến hành khởi tố bắt tạm giam 7 đối tượng.
Cấm đi khỏi nơi cư trú 5 đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Mưa lũ trong những ngày vừa qua đã gây ra nhiều thiệt hại, nặng nề nhất là ở Thanh Hóa và Nghệ An.
Hecta lúa và hoa màu ở Thanh Hóa đã bị hư hỏng.
Còn tại Nghệ An, 1.600 ngôi nhà bị ngập, 830 nhà bị cô lập.
Hiện tại nước ngập đã rút, công tác khắc phục đang được các địa phương tích cực triển khai để sớm ổn định đời sống cho bà con nhân dân.
Hiện tại Thanh Hóa, các điểm sạt lở quốc lộ, tỉnh lộ đến nay cơ bản đã khắc phục xong.
Giao thông bình thường, 300 hộ dân ở xã Bình Lương, huyện Như Xuân đã có điện.
Chỉ có một số đơn vị, một số vị trí đường tràn tại huyện Thường Xuân còn bị ngập sâu, chia cắt giao thông.
Các lực lượng vẫn đang chốt chặn để người dân không đi qua khu vực nguy hiểm.
Trước ảnh hưởng của mưa lũ, lãnh đạo công an các địa phương đã chỉ đạo công an các đơn vị huy động hàng nghìn cán bộ chiến sĩ tăng cường bám địa bàn cơ sở.
Thường trực tại các điểm sạt lở ngập sâu, ngập tràn để cắm biển cấm, biển cảnh báo cảnh giới, không để người dân đi qua khu vực nguy hiểm.
Đồng thời phối hợp với các ngành chức năng tổ chức giúp đỡ người dân khắc phục hậu quả sau bão và ứng phó với các tình huống xấu có thể xảy ra.
Huy động các xe phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, cano, xuồng máy, xe ô tô tải cùng nhiều loại phương tiện khác được trang cấp và huy động từ nhân dân.
Để phục vụ công tác triển khai ứng phó với mưa lũ, cứu nạn cứu hộ, giúp người dân khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định cuộc sống.
Nằm trong vùng ảnh hưởng trực tiếp của áp thấp nhiệt đới, từ ngày 25 tháng 9 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa đã có mưa to đến rất to.
Và đây cũng là địa phương chịu thiệt hại rất nặng nề trong đợt mưa lũ này.
Và tính đến sáng qua ngày 28 tháng 9, trên địa bàn tỉnh đã có hai người bị mất tích ở huyện Như Xuân và Quan Sơn.
Mưa lớn cũng gây thiệt hại, cũng gây sạt lở tan luy dương tại ba vị trí trên tại quốc lộ 15C và 200.
Hàng trăm hộ dân.
Và hàng nghìn hecta lúa, cây rau màu bị ngập trong nước lũ.
Tại huyện Thạch Thành, mưa lớn kéo dài khiến mực nước sông Bưởi dâng cao, cận mức báo động 2 vào sáng nay và đang tiếp tục lên nhanh.
Mưa lớn đã gây sạt lở đê bao xã Thạch Định với tổng chiều dài trên 50 mét, ảnh hưởng trực tiếp đến 20 hộ dân với trên 70 nhân khẩu tại xã Thạch Định.
Toàn huyện có 84 hộ có nhà ở bị ngập nước, 10 hộ bị sạt lở tường nhà, tường rào, hàng trăm hecta lúa cây màu bị ngập úng.
Một số tuyến giao thông bị ngập lụt gây ảnh hưởng đến đi lại của người dân.
Cũng được sự quan tâm của chính quyền địa phương rồi là xã thôn là lúc nào cũng có mặt đây những cái ngày mưa gió như là dân quân thì trực 24 trên 24.
Đó là gia đình cũng rất cảm ơn, cũng cảm động lắm, nhưng mà nỗi lo thì cũng không thể hết lo được.
Thì mình ở đây sông nước quen rồi, thì mình thấy thế là mình phải di dời thôi, chứ còn đợi mà nó vô đến đây thì di dời sao được.
Thế nên là phải di dời trước.
Để bảo vệ an toàn tính mạng, tài sản cho người dân.
Công an huyện Thạch Thành đã huy động các lực lượng tăng cường công tác bám cơ sở và triển khai các phương án phòng chống bão lụt.
Tại một số địa bàn có nguy cơ ngập lụt cao, lực lượng công an đã trực tiếp đến từng hộ dân phối hợp với cấp ủy, chính quyền các xã, thị trấn.
Tuyên truyền vận động nhân dân tổ chức sơ tán người và tài sản.
Đồng thời tổ chức lực lượng, bố trí các tổ chốt tuần tra, hướng dẫn giao thông tại các điểm sung yếu để cảnh báo và hỗ trợ người dân tránh xa khu vực nguy hiểm.
Công an huyện Thạch Thành cũng đã chủ động chỉ đạo công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Chủ động trong công tác tuyên truyền rồi chỉ đạo công an các xã thị trấn là trực 100% quân số để đảm bảo ứng trực và ứng phó với lại lụt bão.
Tại huyện Như Xuân, cùng với công tác đảm bảo an ninh trật tự, hướng dẫn giao thông.
Lực lượng công an huyện và công an các xã thị trấn trên địa bàn huyện đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Có mặt tại các điểm bị ngập lụt sạt lở đất, phối hợp cùng với cấp ủy, chính quyền và lực lượng tại chỗ.
Triển khai các phương án để xử lý, giúp nhân dân khắc phục hậu quả và tìm kiếm người mất tích.
Cấp ủy chính quyền các địa phương cũng nhanh chóng vào cuộc.
Huy động các lực lượng tích cực tham gia phòng chống và khắc phục mưa lũ.
Đã phân công cho các cán bộ trong ban chỉ huy về phụ trách các thôn để nắm bắt tình hình.
Đặc biệt là những cái địa điểm mà có nguy cơ mất an toàn như là hồ đập rồi những cái tràn, khe tràn có nguy cơ.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa vẫn đang xảy ra mưa lớn.
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản của người dân, lực lượng công an Thanh Hóa vẫn đang tiếp tục bám dân.
Bám địa bàn, chuẩn bị đầy đủ phương tiện, lực lượng, sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống do thiên tai mưa lũ.

thưa quý vị nhờ danh tiếng và sự ủng hộ của quốc gia
Ảnh hưởng của mình thì không ít nghệ sĩ, những người nổi tiếng đã tham gia quảng bá nhiều sản phẩm dịch vụ trên các nền tảng.
Trong đó, việc quảng cáo trên mạng xã hội đã phát triển từ nhiều năm nay.
Đa dạng từ thực phẩm chức năng cho đến các sản phẩm chăm sóc sức khỏe hay là các loại thuốc.
Vâng, thế nhưng thì điều đáng nói là nhiều quảng cáo sản phẩm dù được thực hiện bởi những người nghệ sĩ.
Những người nổi tiếng nhưng nội dung lại không đúng với sự thật.
Thậm chí là gây hiểu lầm cho người tiêu dùng bởi công dụng của sản phẩm.
Trưa ngày 24 tháng 9, một nghệ sĩ đã có buổi gặp gỡ báo chí chia sẻ về những clip quảng cáo sản phẩm.
Nói quá sự thật về công dụng, không đúng sự thật, gây hiểu nhầm cho người dùng về một sản phẩm sữa.
Như vậy, sau khoảng 8 tháng xảy ra vụ việc, đến thời điểm này.
Người nghệ sĩ mới xin lỗi và nhận trách nhiệm về quảng cáo sai sự thật đó.
Những năm gần đây, hàng loạt nghệ sĩ dính ồn ào quảng cáo sản phẩm kém chất lượng.
Một số người đã đứng ra xin lỗi khán giả khi nhận quảng cáo sai.
Khiến công chúng hoang mang vì đặt niềm tin nhầm chỗ.
Với những nội dung được quảng cáo sai sự thật, điều đó không chỉ gây nguy hại cho người sử dụng.
Mà vô tình, nghệ sĩ, người nổi tiếng đang tiếp tay lan truyền những sản phẩm kém chất lượng.
Vâng thưa quý vị, theo quy định của pháp luật, hành vi quảng cáo sai sự thật có thể sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội quảng cáo gian dối với mức phạt tiền có thể lên đến 100 triệu đồng.
Hoặc phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Với những người nghệ sĩ, người nổi tiếng là người đã có vị trí nhất định trong lòng công chúng.
Thì việc giữ gìn đạo đức, hình ảnh và niềm tin của công chúng là điều rất quan trọng.
Vâng, mặc dù đã đứng ra xin lỗi và sẵn sàng đền bù tổn thất.
Thế nhưng rõ ràng sau những vụ việc như vậy thì niềm tin của công chúng đối với người nghệ sĩ đó đã bị suy giảm.
Câu hỏi đặt ra đó là trách nhiệm của nghệ sĩ ra sao khi quảng cáo sai sự thật?
Và việc giám sát xử lý nghệ sĩ quảng cáo sai sự thật đang đặt ra những vấn đề gì?
Chuyên gia nghiên cứu văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung sẽ có những chia sẻ trong vấn đề và chính sách sáng nay. Đầu tiên xin được cảm ơn Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Ngọc Trung đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay ạ. Vâng, thưa ông, mới đây một nghệ sĩ đã công khai xin lỗi sau khi quảng cáo một sản phẩm nói quá sự thật về công dụng, gây
Hiểu lầm cho người tiêu dùng. Việc nhiều trường hợp nghệ sĩ thiếu kiến thức, thiếu trách nhiệm, vô tình hoặc cố tình tiếp tay quảng cáo sản phẩm kém chất lượng đã khiến công chúng bày tỏ sự bức xúc.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung, thực trạng đáng buồn này đang nói lên điều gì ạ?
Không phải là một hai trường hợp lẻ tẻ mà chúng ta thấy rằng là hiện tượng ấy tương đối phổ biến.
Họ đã biết được cái thực chất, cái chất lượng của cái sản phẩm đó, nhưng họ vẫn cố tình tham gia quảng cáo và.
Để cho công chúng gọi là vì yêu mến họ, vì gọi là mến mộ nghệ sĩ đó mà người ta mua những sản phẩm đó.
Thì rõ ràng đây là.
Cái cách mà những nhà kinh doanh người ta cũng biết là tận dụng cái uy tín cũng như tầm ảnh hưởng của các nghệ sĩ.
Thì đây là những điều mà rõ ràng là nó không phải chỉ là vấn đề gọi là chuyên môn nữa.
Mà ở đây chúng ta còn thấy cả những khía cạnh liên quan đến nhận thức, liên quan đến đạo đức.
Liên quan đến những cái động cơ để mà làm giàu, để mà kiếm tiền nó chưa đúng mức.
Vậy những vấn đề gì đang đặt ra khi các nghệ sĩ cần ý thức về trách nhiệm và danh tiếng của mình trong quảng cáo, thưa ông ạ?
Tham gia vào cái.
Thị trường quảng cáo này thì cũng phải gắn cái trách nhiệm của cá nhân mình đối với cái chất lượng sản phẩm đó.
Nếu như có chuyện gì thì cũng có thể là bị xử lý tùy theo cái mức độ gọi là vi phạm.
đúng không ạ
Thì rõ ràng đây là những vấn đề mà nhà quản lý cũng đã nhìn thấy, cũng đã nêu lên.
Nhưng mà thực chất ra thì chúng ta làm chưa quyết liệt.
Cơ quan chức năng người ta có thể xử lý được ngay.
Bởi vì xác định thế nào là chất lượng, thế nào là không chất lượng, thế nào là tốt cho sức khỏe, thế nào là không tốt cho sức khỏe.
Thì rõ ràng đây là một vấn đề mà nó vừa mang cái tính chất khoa học nhưng nó vừa mang tính chất thực tiễn nữa.
Nhiều nước trên thế giới đã có những quy định rất khắt khe liên quan đến hoạt động quảng cáo của người nổi tiếng và nghệ sĩ.
Thì theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung thì thời điểm này việc giám sát, xử lý hoạt động của người nổi tiếng, nghệ sĩ đang đặt ra vấn đề gì ạ?
Bởi vì hiện nay một số nước ở Đông Nam Á và châu Á người ta đã vận dụng những cái nguyên tắc đó vào trong quản lý các cái gọi là thị trường quảng cáo, đúng không?
Và xử lý bằng rất nhiều cách. Ví dụ xử lý có thể là xử lý hành chính chẳng hạn, hạn chế giờ phát sóng, hoặc là có thể là phạt tiền.
Hoặc là thậm chí là có thể là có những sự thông báo lên cái mạng xã hội, thông tin đại chúng để thấy được là cái trường hợp này, cái nhân vật này tham gia quảng cáo như thế là không đúng, không tốt.
Và từ đó có thể là răn đe, nhắc nhở họ.
Bởi vì như thế là rõ ràng là họ đã bị gọi là.
Là nếu như bị xử lý như thế.
Thì cái uy tín của họ đã bị giảm sút đi.
Và công chúng sẽ nhìn nhận họ một cách toàn diện hơn.
Đánh giá được cả những mặt tốt của họ, tài năng của họ.
Nhưng đồng thời cũng nhìn thấy những cái khía cạnh thiếu trách nhiệm của họ khi mà họ tham gia vào thị trường quảng cáo mà gây tác dụng xấu cho cộng đồng.
Một lần nữa xin cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.
Thưa quý vị, ngày hôm nay 100 biển số ô tô đẹp sẽ tiếp tục được đưa ra đấu giá.
Thông tin chi tiết có trong cụm tin chính sách sáng nay. Cục Đường bộ Việt Nam vừa có báo cáo Bộ Giao thông Vận tải về cung cấp dịch vụ thu phí điện tử không dừng cho các cảng hàng không và một số nội dung liên quan đến mở rộng cung cấp dịch vụ thu phí điện tử không dừng. Theo Cục Đường bộ Việt Nam,
Tử không dừng, triển khai thí điểm mở rộng thêm dịch vụ thu phí điện tử không dừng tại cảng hàng không Nội Bài và Tân Sơn Nhất trong thời gian là 6 tháng.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako cho biết đơn vị này sẽ triển khai chương trình giảm giá vé đến 20% khi hành khách mua vé đi tàu xa ngày.
Áp dụng từ ngày 1 đến ngày 31 tháng 10 năm 2023.
Thời gian mua vé tính từ 15 h ngày 28 tháng 9.
Hành khách mua vé trước ngày tàu chạy ít nhất 2 ngày.
Giá bán trên không áp dụng cho mua vé.
Khứ hồi, vé nhóm và các đối tượng chính sách xã hội.
Giá vé sau giảm không thấp hơn giá vé tối thiểu.
Công ty đấu giá hợp danh Việt Nam vừa công bố danh sách 100 biển số đẹp tiếp tục được đấu giá trực tuyến trong ngày hôm nay 29 tháng 9.
Theo đó, 100 biển số đẹp của nhiều tỉnh thành trên cả nước sẽ được đấu giá trong 5 khung giờ.
Mỗi khung giờ có 20 biển số.
Trước đó, phiên ngày 27 tháng 9 đã đấu giá 50 biển số.
Trong đó biển số trúng đấu giá cao nhất là 9.
A 66699 Bắc Ninh với mức giá 1,5 tỷ đồng.
Biển số được chốt giá thấp nhất là 99A 66869 Bắc Ninh ở mức 65 triệu đồng.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với mục điểm báo.
Thưa quý vị, trên báo Công an Nhân dân thông tin, chỉ tính riêng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Chức năng đã kiểm tra và xử lý vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy là tới 1.541 trung cư mini.
Theo thông tin, Công an tp Hồ Chí Minh đã kiểm tra hơn 10.000 cơ sở nhà chung cư, nhà ở.
Nhiều căn hộ, cơ sở kinh doanh dịch vụ cho thuê để ở có mật độ người ở cao.
Nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh có nguy cơ cháy nổ cao.
Qua kiểm tra phát hiện xử lý 1.541 cơ sở với tổng số tiền phạt hơn 2,4 tỷ đồng.
Đình chỉ hoạt động ba cơ sở.
Tạm đình chỉ hoạt động ba cơ sở.
Ngoài ra có 4 cơ sở bị xử lý trong lĩnh vực xây dựng.
Cơ sở bị xử lý trong lĩnh vực đăng ký kinh doanh.
Cơ sở bị xử lý trong đăng ký thường trú tạm trú.
Theo báo Pháp luật Tp Hcm, trên địa bàn Tp Hcm hiện có nhiều nhà ở riêng lẻ cao tầng.
Ở cá nhân của cá nhân và hộ gia đình xây dựng trái phép đội lốt trung cư mini.
Ngang nhiên giao bán cho người dân đã từng bị cơ quan quản lý xử phạt và.
Theo khảo sát của báo Pháp luật Tp hcm, trên địa bàn tp hcm.
Trung cư mini chủ yếu tập trung ở những quận gần trung tâm.
Gần các trường đại học, văn phòng công ty, những khu vực có nhu cầu thuê phòng lớn.
Như các quận Tân Bình, Gò Vấp, thành phố Thủ Đức, Bình Tân.
Một lãnh đạo quận Tân Bình từng nhận định trên địa bàn quận có hàng chục trung cư mini.
Và các trung cư này thường không có ban quản trị, hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Có nơi không đảm bảo và đa số là xây trong hẻm chật hẹp.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, trong thời gian qua, các đoàn kiểm tra liên ngành an toàn thực phẩm.
Của thành phố Hà Nội đã giáo diết kiểm tra công tác bảo đảm an toàn thực phẩm dịp Tết Trung thu.
Và trong quá trình kiểm tra thì đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn xử lý.
Rất nhiều trường hợp vi phạm về an toàn thực phẩm.
Theo thông tin, trong quá trình kiểm tra, các đoàn đã tập trung kiểm tra.
Nguồn gốc nguyên liệu đưa vào sản xuất bánh kẹo.
Bên cạnh việc kiểm tra an toàn thực phẩm tại các cơ sở sản xuất bánh trung thu.
Các đoàn kiểm tra cũng tiến hành lấy mẫu bánh để kiểm nghiệm chất lượng sản phẩm.
Qua đó lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ hàng trăm ngàn sản phẩm bánh kẹo.
Bánh trung thu các loại không rõ nguồn gốc tại nhiều cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trên địa bàn thành phố không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm theo quy định.